Mặc dù được nhà nước đầu tư công trình nước sạch với số tiền lên tới gần 4 tỷ đồng.
Nhưng từ 3 năm trở lại đây, người dân năm bản thuộc xã Nong Lai, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Hàng ngày vẫn phải đều đặn đi lấy từng can nước ở các mó trên núi về để phục vụ sinh hoạt.
Công trình tiền tỷ bỏ hoang từ lâu không chỉ gây bức xúc cho người dân.
Mà còn gây thất thoát, lãng phí vốn đầu tư xây dựng cơ bản của nhà nước.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Đã từ 3 năm nay, ngày nào người dân năm bản của xã Nong Lay cũng phải đi lấy từng can nước về để dùng như thế này.
Do nguồn nước từ các mó chảy từ trên núi nên người dân đành phải tận dụng nguồn nước chảy từ các ao cá ra để dùng.
Mặc dù biết không hợp vệ sinh nhưng họ cũng đành chấp nhận.
Công trình nước sạch dùng được mấy hôm là bị hỏng.
Dân bản chúng tôi phải dùng nước mó.
Nước mó hết chúng tôi phải dùng nước như này.
Nguồn nước này cũng bẩn nhưng cũng chả biết.
Làm thế nào nữa, người dân nếu không tranh thủ đi lấy sớm, đến tầm trưa hay tầm tối là phải xếp hàng đợi nhau.
Còn đây là khu bể chứa của công trình nước sạch.
Do đã bị bỏ hoang từ khá lâu nên đang bị xuống cấp theo thời gian.
Công trình cấp nước sinh hoạt liên bản xã Nong Lay được khởi công xây dựng từ tháng 6 năm 2000.
Với tổng số tiền trên 3,6 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước để phục vụ cho gần 300 hộ dân.
Đến tháng 4 năm 2012, công trình được đưa vào sử dụng. Tuy nhiên,
Không hiểu vì lý do gì, công trình chỉ hoạt động được trong khoảng 3 tháng rồi nằm đắp chiếu từ đó đến nay.
Trước thì nhà nước họ bảo là làm nước cho bà con năm bản.
Thì bây giờ nước thì được dùng được một tháng thôi, tịt.
Đến tận bây giờ không được dùng nước thì bà con đi múc ở mó dưới kia.
Có hộ thì cũng đào giếng để dùng.
Theo lý giải của lãnh đạo.
Xã Nong Lay và huyện Thuận Châu do đầu nguồn của công trình nước sạch nằm tại xã khác.
Nên người dân phá đường ống dẫn đến công trình không hoạt động được.
Công trình bị bỏ không suốt một thời gian dài từ năm 2012 đến năm 2017.
Huyện Thuận Châu mới có quyết định sửa chữa.
Tuy nhiên, việc sửa chữa chưa được thực hiện thì có quyết định dừng vì có dự án nước sạch khác của tỉnh.
Đầu tư thì công trình đã vận hành tốt được khoảng 3 tháng.
Nhưng do là ở trên đầu nguồn.
Xã Chiềng La thì bà con ở trên đấy thì cứ sửa chữa xong lại bà con trên Chiềng La, xã Chiềng La là phá hỏng công trình.
Ủy ban nhân huyện đã có quyết định phê duyệt dự án năm 2015 và đầu tư năm 2016.
Tuy nhiên thì trung tâm nước sạch tỉnh có một cái dự án nào đó thì báo cáo với Ủy ban huyện.
Và Ủy ban huyện đã dừng để cho trung tâm nước sạch tỉnh đầu tư.
Người dân trong xã rất bức xúc vì không có nước dùng.
Trong khi công trình nước sạch tiền tỷ lại để hoang phí trong nhiều năm.
Và giờ đây, xã Nong Lay lại chuẩn bị có một công trình nước sạch khác.
Thì liệu đây có phải là một sự lãng phí lớn tiền bạc của nhà nước khi dự án chồng dự án?